Trong 3 ngày tới, mưa rào và rông sẽ lan rộng ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Những cơn mưa rông có thể xảy ra vào thời điểm bất kể trong ngày.
Nhưng tập trung nhiều hơn vào chiều và tối.
Cục bộ sẽ có mưa vừa, mưa to kèm theo rông mạnh.
Nguy cơ có lốc xét và gió giật mạnh rất nguy hiểm.
Nhiệt độ hầu như không quá mức là 35 độ và nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông ở trên diện rộng trong vòng 3 ngày tới.
Tập trung vào chiều tối, cục bộ có mưa vừa mưa to kèm theo rông mạnh.
Nguy cơ xảy ra lốc xét, gió giật mạnh rất nguy hiểm.
Nhiệt độ hầu như không quá mức là 35 độ và nắng nóng tạm thời chấm dứt.
Tại khu vực miền Trung, những cơn mưa rào và rông cũng có dấu hiệu sẽ xuất hiện trở lại.
Với thời điểm có mưa chủ yếu về chiều tối, đêm và sáng.
Cục bộ sẽ có mưa vừa đến mưa to và rông.
Dự báo trong khoảng 2 đến 3 ngày tới, các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trời chuyển nhiều mây hơn, cường độ nắng sẽ suy giảm.
Nắng nóng chỉ còn xuất hiện cục bộ trong ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 35 độ, sau đó sẽ tạm kết thúc trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận sẽ có mưa trong 3 ngày tới.
Thời điểm mưa chủ yếu là về chiều tối, đêm và sáng.
Ngày mai ở khu vực này có nắng nóng nhẹ ở phần phía Bắc.
Sau đó sẽ tạm kết thúc trong 2 ngày tiếp theo.
Với nhiệt độ không quá mức là 34 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Chịu tác động chủ yếu của gió mùa Tây Nam hoạt động ở mức trung bình.
Ban ngày, hầu hết các nơi ở trên khu vực trời đều có nắng.
Đến chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa rông mạnh.
Đề phòng khả năng xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất trong hai ngày tới là từ 28 cho đến 31 độ.
Sau đó tăng nhẹ 1 độ trong ngày 22.
Thời tiết Nam Bộ trong ngày mai phổ biến ngày nắng.
Chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa rông mạnh.
Đề phòng khả năng xuất hiện lốc sét và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới sẽ phổ biến là 30 đến 33 độ.